Tính trở lại sau một ngày được xác định đã khỏi bệnh và trở về quê nhà tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An. Nhằm ngăn chặn tình hình dịch bệnh xâm nhập vào địa bàn, cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị trong công an tỉnh Lào Cai cũng như là công an các huyện thị xã của thành phố đã phải vượt qua rất nhiều khó khăn.
Những ngày qua, các chốt kiểm soát đã làm việc cả ngày lẫn đêm, mặc cho gió rét mưa rông, các anh vẫn thực hiện nhiệm vụ với quyết tâm cao nhất.
Sau đây là ghi nhận tại chốt kiểm soát dịch quốc lộ 4D, đỉnh đèo Ô Quý Hồ, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai vào đêm ngày 22 tháng 4 sau khi tại đây xảy ra mưa đá.